Trong 9 tháng, ghi nhận gần 62.000 trường hợp mắc tay chân miệng, gần 30.000 trường hợp nhập viện, 6 trường hợp tử vong nằm ở khu vực phía Nam.
Hà Nội đã ghi nhận gần 1.500 trường hợp mắc tay chân miệng. Thế nhưng, đại đa số người dân vẫn khá thờ ơ với dịch bệnh này. Do nhà mình chưa có em bé nên mình cũng không biết cái dịch này hiện tại nó đang phát triển tới đâu. Rửa chân tay cho các cháu nhiều lần thôi, còn các cháu chưa bị lần nào. Tay miệng thì không ảnh hưởng gì đến cháu.
Mặc dù thực trạng bệnh tay chân miệng ở các tỉnh phía Nam đang rất báo động, thế nhưng ở miền Bắc, dịch bệnh vẫn chưa có dấu hiệu bùng phát.
Vì vậy, nhiều gia đình có con nhỏ không mấy quan tâm đến dịch bệnh này.
Gia đình bà Lan ở Nguyễn Thái Học là một ví dụ.

ngay tại các sân chơi tập thể các bậc phụ huynh thường để các cháu vô chơi ăn phố thiếu vệ sinh như thế này
Tại các sân chơi tập thể.
Các bậc phụ huynh thường để các cháu vui chơi, ăn uống thiếu vệ sinh như thế này cũng là một trong những.
Tác nhân gây ra bệnh tay chân miệng. Chung là cháu nó học cả tuần ở lớp rồi, về nhà thì cũng giữ gìn vệ sinh cho các cháu. Đấy, tắm gội sạch sẽ rồi phòng thoáng mát rồi.
Bệnh tay chân miệng hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và vaccine dự phòng.
Các ca bệnh chủ yếu gặp ở trẻ dưới 10 tuổi.
Trong đó đối tượng.
Từ 1 đến 5 tuổi.
Tuổi đi nhà trẻ và mẫu giáo.
Chiếm tỷ lệ cao.
Tại các trường mầm non, việc sinh hoạt chung và dùng chung các dụng cụ ở lớp.
Là một trong những nguy cơ lây lan bệnh nhanh chóng.
Anh Phùng Văn Thanh ở Khâm Thiên.
Có con nhỏ đang theo học tại một trường mầm non.
Biết dịch tay chân miệng có nhiều khả năng tấn công trẻ từ chính môi trường sinh hoạt tập thể.
Như các lớp học.
Anh rất lo lắng.
Bởi vì nhà trường vẫn khá thờ ơ.
Và chưa đưa ra bất kỳ thông tin cảnh báo nào.
Hiện tại tôi cũng theo dõi được nhiều thông tin qua internet ấy.
Thì cũng được biết dịch bệnh đã bùng phát mạnh.
Nhưng mà chỉ ở về các khu vực ở phía Nam ấy.
Nên là ở trường thì cũng chưa có thông báo gì liên quan đến dịch bệnh cả.
Tôi thì cũng khá là lo lắng khi mà cho con đi học.
Tại vì đó là môi trường cộng đồng. Mình.
Ở nhà thì mình có kiểm soát được vấn đề của cháu.
Nhưng mà ở trường thì mình thật sự là không kiểm soát được.

Các cô nhiều lúc thì cũng nhiều cháu.
Các cô cũng tương đối là bận.
Nên là sợ là các cái vấn đề liên quan đến vệ sinh.
Thì nó chưa được như ý cho lắm.
Nhưng mà hiện tại gia đình cũng không còn cách nào khác.
Tại vì cũng không có ai trông cả.
Nên bắt buộc vẫn phải cho cháu đi đến trường.
Tâm lý chủ quan chính là nguyên nhân quan trọng.
Khiến bệnh tay chân miệng có thể bùng phát.
Đây cũng là khẳng định của Phó giáo sư tiến sĩ.
Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Trong cuộc gặp báo chí ngày 9 tháng 10 vừa qua.
Với nội dung cảnh báo dịch bệnh trong mùa đông xuân.
Tay chân miệng là bệnh nhiễm virus cấp tính.
Lây truyền theo đường tiêu hóa.
Thường gặp ở trẻ nhỏ và rất dễ lây cho người khác.
Dễ bùng phát thành dịch.
Quấy khóc khác thường, sốt cao không hạ và giật mình.
Là triệu chứng rất sớm báo hiệu nguy cơ bệnh tay chân miệng.
Có thể diễn biến nặng, nguy hiểm.
Và đặc biệt là diễn biến rất nhanh chỉ trong vòng vài giờ.
Sự chủ quan đối với bệnh tay chân miệng.
Một phần là do đây là bệnh lý theo mùa.
Cứ đến mùa là đến dịch.
Phần khác là thông thường bệnh sẽ tự khỏi sau từ 8 đến 10 ngày.
Nhưng trên thực tế đã ghi nhận trường hợp tử vong do tay chân miệng.
Vì virus gây bệnh hoàn toàn có khả năng tấn công não, tim và phổi của người nhiễm.
Theo thống kê của Bộ Y tế.
Các ca mắc chủ yếu ghi nhận ở khu vực miền Nam.
Miền Bắc chiếm 10,6%.
Miền Trung chiếm 10,1.
Và Tây Nguyên chiếm 1,7%.
Dịch tay chân miệng năm nay có xu hướng tăng cao.
Với các ca nhiễm virus EV71.
Loại virus này gây tỷ lệ biến chứng cao.
Chính vì vậy, việc điều trị sẽ khó khăn nếu không được phát hiện sớm.
Nhưng trên thực tế đấy thì các cái căn bệnh này đều là những căn bệnh do virus.
Thế cho nên là một cái phác đồ điều trị virus hiện nay.
Chung thì Bộ Y tế đã ban hành.
Điều trị gì, các biện pháp gì.
Đó là những bệnh nhân nặng, biến chủng.
Thì hoàn toàn là chúng ta có những biện pháp như dùng gamma globulin.
Để tăng cường miễn dịch rồi lọc máu ECMO.
Phối hợp với các thuốc kháng sinh.
Để điều trị khi nhiễm trùng huyết.
Do vậy là những vấn đề mà phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời, hướng dẫn tránh phòng.
Ngừa lây nhiễm chéo.
Là những biện pháp cực kỳ quan trọng.
Hiện nay, chưa có vaccine cho bệnh tay chân miệng.
Tuy nhiên, chúng ta có thể làm giảm nguy cơ.
Bị nhiễm các loại virus gây ra nó.
Bằng những cách đơn giản sau đây.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Thực hiện tốt vệ sinh ăn uống.
Thường xuyên lau sạch các bề mặt.
Dụng cụ tiếp xúc hàng ngày.
Như đồ chơi, dụng cụ học tập.
Mặt bàn ghế, sàn nhà.
Không cho trẻ tiếp xúc với người bệnh.
Hoặc nghi ngờ mắc bệnh.
Nếu trẻ bị bệnh phải cách ly trẻ tại nhà.
Cách phòng bệnh.
Hiệu quả nhất là ngăn chặn bệnh.
Khi bệnh chưa có cơ hội bùng phát.
Vì vậy, ngay tại những khu vực chưa xuất hiện dịch bệnh.
Hoặc chưa ghi nhận người mắc bệnh.
Gia đình, nhà trường, các khu phố.
Rất cần những thông báo và chỉ dẫn.
Để mọi người cùng nâng cao ý thức.